Nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange đã xuất hiện tại tòa án sơ thẩm Westminster ở thủ đô London của Anh trong nỗ lực nhằm ngăn chặn bị dẫn độ tới Mỹ, nơi ông này phải đối mặt với những tội danh nghiêm trọng.
Ông Assanger đã được áp giải tới tòa án từ nhà tù Belmarsh, ngoại ô thủ đô London. Rất nhiều người ủng hộ ông đã có mặt bên ngoài tòa án.
Tại phiên tòa, ông cùng các luật sư bào chữa chỉ trích về việc không được tạo điều kiện gặp mặt để chuẩn bị cho tiến trình lập luận phản bác trước yêu cầu của Mỹ dẫn độ ông này.
Dự kiến một phiên tòa kéo dài 5 ngày về vấn đề dẫn độ ông Assange sẽ diễn ra vào cuối tháng 2 tới.
Hiện nhóm luật sư bào chữa cho ông Assange đang tìm cách trì hoãn phiên tòa này để có thêm nhiều thời gian chuẩn bị, song yêu cầu này đã bị bác bỏ.
Nhà sáng lập WikiLeaks hiện đang thi hành án phạt tù 50 tuần do vi phạm các điều khoản bảo lãnh.
Nếu bị dẫn độ về Mỹ, ông Assanger sẽ phải đối mặt với 18 cáo buộc tội danh theo đạo luật gián điệp.